Thưa quý vị, mới đây nhận được tin báo của người dân trên tuyến sông Tiền.
Thuộc thủy phận ấp Tân Hòa, xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Xảy ra một vụ sạt lở do gió to, sóng lớn, nước chảy xiết đã cuốn trôi 13 lồng bè nuôi cá.
Trên đó có 10 người dân mắc kẹt. Cảnh sát đường thủy đã kịp thời có mặt để ứng cứu.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, trạm cảnh sát đường thủy Sa Đéc thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Công an Đồng Tháp đã khẩn trương phân công tổ công tác đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Trên tuyến sông Tiền gồm 3 đồng chí do đồng chí Trung tá Nguyễn Trung Triều, Phó trưởng trạm.
Làm tổ trưởng đến ngay hiện trường nơi xảy ra vụ việc để hỗ trợ đưa người dân từ bè lên bờ an toàn.
Đồng thời tổ công tác đã trưng dụng một tàu kéo để di chuyển các lồng bè cá vào bờ và buộc dây an toàn.
Tuy nhiên, trong lúc các lồng bè cá bị nước cuốn trôi, có hai lồng cá bị nước tràn vào.
Làm cá từ trong lòng thoát ra ngoài sông, thiệt hại khoảng 250 triệu đồng.
Dù lực lượng đến hỗ trợ mỏng chỉ có 3 đồng chí, nhưng tổ công tác đã không ngại nguy hiểm.
Ứng biến kịp thời linh hoạt để đưa người và tài sản trên các lồng bè cá đến nơi an toàn.